Trung tâm Ươm tạo Doanh nghiệp Nông nghiệp Công nghệ cao phối hợp với Sở Khoa học và Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh giới thiệu cuộc thi Đổi mới sáng tạo trong sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao năm 2000.
Đối tượng tham gia là cá nhân, thanh niên, giảng viên, sinh viên các trường đại học, cao đẳng, học viện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành lân cận có mong muốn khởi nghiệp.
Có ý tưởng sáng tạo trong lĩnh vực nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao thuộc các lĩnh vực công nghệ sinh học nông nghiệp, tạo giống cây trồng, chế biến và bảo quản nông sản, v.v.
Khuyến khích các dự án sử dụng công nghệ tiên tiến hoặc được cải tiến, đổi mới công nghệ áp dụng phù hợp tại Việt Nam.
Cuộc thi mong muốn khơi dậy tinh thần khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, xây dựng và phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Vòng chung kết và trao giải sẽ diễn ra từ ngày 21 tháng 9 2018 đến ngày 20 tháng 10 năm 2018.